Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít cho biết đã xác định và mời làm việc.
Đối với Trần Hoài Phong, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, hiện đang tạm trú ở thành phố Cần Thơ.
Để làm rõ về hành vi làm vé số trúng thưởng giả để lừa đại lý vé số trên địa bàn huyện Mang Thít.
Đổi thưởng với số tiền 81 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Trần Hoài Phong đã thừa nhận vào ngày 31 tháng 10, Phong đi từ thành phố Cần Thơ.
Đem theo ba tờ vé số đã cạo sửa thành vé số trúng giải nhất và tìm đến một đại lý vé số.
Ở thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long để đổi thưởng.
Sau khi kiểm tra, chủ đại lý này đã đổi thưởng với thỏa thuận 10% thuế.
Phong đã nhận số tiền gần 81 triệu đồng sau khi trừ thuế.
Vào chiều cùng ngày, chủ đại lý này đem vé số đến một đại lý vé số lớn hơn ở tỉnh Vĩnh Long để đổi thưởng.
Thì phát hiện ba tờ vé số trên là vé số đã bị cắt dán hết sức tinh.
Hiện tại thì người thân của Phong đã hoàn trả đủ số tiền 81 triệu đồng cho chủ đại lý vé số.
Đang trên đường vận chuyển hơn 19.000 điếu thuốc lá điện tử, Đặng Văn Nhứ trú tại tỉnh Thái Bình.
Đã bị lực lượng công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 6, lực lượng công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
phối hợp với đội cảnh sát giao thông số hai phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh
đã dừng kiểm tra
Giao thông công an tỉnh đã dừng kiểm tra và phát hiện xe ô tô đi tuyến Điện Biên Hà Nội.
Do Đặng Văn Nhứ điều khiển.
Thời điểm này trên xe còn có hai phụ xe khác là Nguyễn Ngọc Cương và Lò Văn Quỳnh.
Cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô chở 70 hộp các tông chứa thuốc lá điện tử.
Tại thời điểm kiểm tra, Nhứ không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng hóa trên.
Và chỉ khai nhận vận chuyển cho một người khác với giá là 30.000 đồng một hộp.
Phạt 115 triệu đồng và đang trong thời gian bị đình chỉ hoạt động.
Thế nhưng bác sĩ Mr. Lee lại cùng với vợ tiếp tục phẫu thuật thẩm mỹ trái phép.
Gỡ niêm phong cơ sở thẩm mỹ để nhận khách.
Ngày 3 tháng 10, ông Trương Thanh Tịnh hay còn gọi là bác sĩ Mr. Lee.
Đã bị thanh tra Sở Y tế ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính hơn 115 triệu đồng.
Đối với các hành vi khám chữa bệnh khi chưa được cấp chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh, quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Tuy nhiên đến ngày 15 tháng 11, cơ quan chức năng kiểm tra đột xuất.
Phát hiện bác sĩ Mr. Lee và vợ là bà Nguyễn Thị Thương vẫn phẫu thuật thẩm mỹ trái phép.
Đặc biệt là ông Tịnh còn gỡ niêm phong và tiếp tục nhận khách để thực hiện phẫu thuật.
Thanh tra Sở Y tế đã tiếp tục xử phạt ông Trương Thanh Tịnh số tiền 30 triệu đồng.
Và đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh cho đến khi có giấy phép hành nghề và chứng chỉ hành nghề.
Hai phương tiện khai thác cát.
Trái phép trên tuyến sông Hồng đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và bắt quả tang.
Tại thời điểm phát hiện, trên khoang chứa tàu PT 2679 có khoảng 400 mét khối cát.
Còn trên tàu VR 15037806 có 5 người.
Tất cả những người trên đều không xuất trình được giấy chứng nhận khả năng chuyên môn và giấy tờ của phương tiện.
Đồng thời thừa nhận hoạt động khai thác cát là trái phép.
Điều tra ban đầu, thủy thủ trên tàu VR một.
Khai nhận đã thực hiện theo chỉ đạo của người đàn ông tên Tâm, không rõ địa chỉ.
Trong khi đó, những người trên tàu PT 2679 cho biết họ được một người tên là Vận liên hệ để lấy cát và trở đi nơi khác.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ phương tiện.
Và phối hợp với các đơn vị chức năng củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Các tổ công tác của Bộ Công an đã triển khai ở 58 địa phương.
Qua đó phát hiện bàn giao cho công an địa phương 6.119 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong khoảng thời gian trên, các tổ công tác của Bộ Công an do Cục Cảnh sát Giao thông làm tổ trưởng.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an cấp huyện thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tập trung kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện và bàn giao cho địa phương xử lý 1.129 tài xế xe ô tô.
Tài xế xe máy và 26 tài xế xe máy điện vi phạm.
Qua xác minh, đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ghi nhận 232 trường hợp vi phạm là cán bộ công chức.
Các trường hợp này, ngoài xử lý theo quy định, Cục Cảnh sát Giao thông còn gửi thông báo về cơ quan.
Đơn vị công tác để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Với sự quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tai nạn giao thông có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện.
Sử dụng rượu bia đã giảm rõ rệt cả ba tiêu chí.
Thưa quý vị, chỉ vì rủ bạn đi nhậu nhưng bị bạn khiêu khích nên tức giận đấm bạn tử vong.
Bị cáo Nguyễn Đức Thanh, chú tại quận Cẩm Lệ đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 8 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 1 tháng 4, Thanh gặp anh Nguyễn Hữu Trung, trú tại địa phương.
Nên rủ nhau vừa đi uống bia vừa chơi bia cùng với một vài người bạn.
Trong lúc chơi, Trung dẫn đến.
Đến điểm là nói nhiều khiến anh Thanh không vừa ý nên tính tiền ra về.
Lúc này Trung đi theo bị cáo Thanh về nhà và liên tục khiêu khích.
Thanh liên tục đấm vào vùng đầu cổ của Trung khiến Trung ngã xuống đường.
Mặc dù bị cáo đã cố gắng đưa Trung đi cấp cứu nhưng Trung đã tử vong.
Còn tại tỉnh Bình Phước vào tối qua ngày 25 tháng 11, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Xảy ra giữa hai xe máy khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Bị thương rất nặng.
Theo thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 18 h 15 phút tối cùng ngày.
Mạc Ngọc Quý chú tại huyện Hớn Quản điều khiển xe máy lưu thông trên đường liên xã.
Hướng từ tỉnh Tây Ninh đi huyện Hớn Quản.
Đến ấp Sa Trạch 2 xã Phước An bất ngờ va chạm trực diện với xe máy do Điểu Du Đê.
Chú tại huyện Hớn Quản cùng với hai thanh niên khác điều khiển chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến cho Quý và Đê tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu.
Vào chiều ngày 25 tháng 11, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Công an thành phố Lào Cai đã tổ chức lễ phát động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo kết hợp cấp căn cước công dân.
Định danh điện tử trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Tại buổi lễ, 30 người dân của ba xã Tả Phời, Hợp Thành và xã Cam Đường đã chủ động giao nộp 30 vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ. Tổng kết kế hoạch cao điểm của Công an tỉnh Lào Cai, Công an thành phố đã thu hồi.
Tổng số 426 vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo các loại, ra quyết định xử phạt 21 vụ, 25 đối tượng.
Phạt hành chính 426 triệu đồng và khởi tố 4 vụ 9 đối tượng về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vận chuyển tàng trữ hàng cấm và cố ý gây thương tích. Thay mặt Ban Bí thư, Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai đã ký ban hành chỉ thị số 26 CTTVK ngày 23 tháng 11 năm 2023 về việc tổ chức Tết Giáp Thìn năm 2024, trong đó có.
Trong những nhiệm vụ trọng tâm là phát huy truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, chủ động tích cực thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, chăm lo chu đáo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, nhất là người có công với cách mạng.
Gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, đồng bào các địa phương bị ảnh hưởng do thiên tai, dịch bệnh.
Vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng dân tộc thiểu số, công nhân, người lao động, người bị mất việc làm.
Đảm bảo mọi người, mọi nhà đều có điều kiện vui xuân đón Tết.
Đến thời điểm này, việc thi công các hạng mục dự án đầu tư xây dựng mở rộng cảng hàng không Điện Biên cơ bản đã đáp ứng kế hoạch.
Theo kế hoạch là ngày 2 tháng 12 sẽ khai thác thương mại chính thức, 30 tháng 11 sẽ bay kỹ thuật.
Dự án đầu tư xây dựng mở rộng cảng hàng không Điện Biên sau khi nâng cấp mở rộng sẽ có đường băng dài 2.400 m.
Đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật cho các loại máy bay hiện đại như A320, A321 và tương đương.
Đồng thời nâng công suất khai thác nhà ga hành khách lên 500.000 khách mỗi năm.
Từ tháng 8 đến nay, Trung Quốc đưa ra quy định mới khiến việc xuất khẩu tôm hùm bị ách tắc.
Trung Quốc yêu cầu tôm hùm bông phải có chứng minh quá trình nuôi rõ ràng, không sử dụng nguồn giống khai thác từ tự nhiên.
Con giống phải là thế hệ F2.
Về tháo gỡ khó khăn cho thị trường tôm hùm, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho biết.
Trong thời gian chờ phía Trung Quốc cung cấp thông tin biểu mẫu đăng ký mới.
Cục Thủy sản phối hợp với các địa phương tổ chức hướng dẫn, chỉ đạo các tổ chức cá nhân tham gia chuỗi giá trị tôm hùm.
Thực hiện nghiêm quy định của Luật Thủy sản năm 2013.
Thưa quý vị, chủ trì phiên họp đánh giá kết quả tháng 11 của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Yêu cầu ứng dụng mạnh mẽ dữ liệu từ đề án 06, căn cước công dân VNeID để phục vụ an sinh xã hội.
Tết Nguyên đán năm 2024. Thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra trong tuần.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết từ đầu năm đến nay, các địa phương và đặc biệt là nhân dân đánh giá rất cao những nỗ lực.
Cố gắng của các bộ ngành, thành viên của tổ công tác triển khai đề án 06.
Cùng với đó đã nâng cao công tác quản lý nhà nước, quản lý xã hội bằng pháp luật.
Đề ra phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm tháng 12, Bộ trưởng Tô Lâm gợi mở các thành viên tổ công tác triển khai đề án 06.
Cần đưa ra những giải pháp để làm sạch dữ liệu ở từng lĩnh vực bộ ngành.
Tập trung ứng dụng đề án 06 phục vụ những chính sách an sinh xã hội trong dịp Tết Nguyên đán.
Phục vụ các hoạt động ngân hàng, giúp người dân tiếp cận tài chính chính thống, phòng chống tín dụng đen.
Cũng trên báo Công an Nhân dân số ra trong tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, củng cố sức mạnh, bảo vệ vững chắc an ninh trật tự ở cơ sở.
Nội dung bài viết nêu rõ hiện nay lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có ba lực lượng.
Gồm dân phòng, bảo vệ dân phố và công an xã bán chuyên trách.
Được quy định ở các văn bản quy phạm pháp luật khác nhau, chưa có văn bản thống nhất.
Chính vì vậy, Chính phủ đã giao Bộ Công an chủ trì xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo đúng trình tự, thủ tục và dự kiến được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Bài viết đã phân tích 5 luận điểm chỉ ra việc ban hành dự án luật này là hết sức cần thiết.
Tất yếu, khách quan nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của thực tiễn đang đặt ra.
Giá khám bệnh bảo hiểm y tế mới cao hơn khoảng 10%.
Đây là quy định đáng chú ý trong thông tư vừa được Bộ Y tế ban hành.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Giá dịch vụ khám bệnh bảo hiểm y tế bệnh viện hạng.

Bệnh viện hạng 4 và trạm y tế xã là 30.100 đồng.
So với mức cũ thì giá khám bệnh mới sẽ cao hơn khoảng 10%.
Đối với người bệnh đang điều trị tại cơ sở khám chữa bệnh trước ngày 17 tháng 11 năm 2023.
Và ra viện hoặc kết thúc đợt điều trị ngoại trú sau ngày 17 tháng 11 năm 2023.
Tiếp tục được áp dụng mức giá dịch vụ khám chữa bệnh trước thời điểm thực hiện giá mới này.
Bên cạnh đó thì thông tư cũng hướng dẫn giá khám bệnh, hội trần, giá dịch vụ ngày giường bệnh.
Giá dịch vụ kỹ thuật xét nghiệm, bổ sung ghi chú của một số dịch vụ kỹ thuật.